Ngày 28 tháng 11 tại thành phố Buôn Ma Thuột, Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tổ chức khai mạc hội chợ nông nghiệp và sản phẩm ô cốp khu vực Tây Nguyên năm 2019.
Hội chợ lần này thu hút 350 gian hàng của nhiều tổ chức doanh nghiệp, hợp tác xã, làng nghề truyền thống trong cả nước.
Qua đó nhằm mục đích giao lưu kinh tế, xúc tiến thương mại, xúc tiến đầu tư cho các sản phẩm, dự án nông nghiệp.
Tìm kiếm cơ hội liên kết vùng cho các địa phương cùng đồng hành, hỗ trợ và thúc đẩy sự phát triển chung của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Trong khuôn khổ hội chợ còn diễn ra các hoạt động thiết thực như hội thảo giới thiệu sản phẩm an toàn các hợp tác xã của tỉnh Đắk Lắk.
Hội chợ diễn ra đến hết ngày 3 tháng 12.